Tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội tổ chức chương trình tổng kết công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô, tuyên dương 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu năm 2000.
Đây là năm thứ 10 Thành đoàn Hà Nội triển khai trao tặng danh hiệu gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu nhằm biểu dương đoàn viên thanh thiếu nhi có thành tích và đóng góp đặc biệt xuất sắc trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Các tấm gương trải đều trên các lĩnh vực. Tuy nhiên, năm nay, các gương tập trung nhiều ở lĩnh vực học tập, nghiên cứu khoa học, khởi nghiệp, cùng với đó là những doanh nhân trẻ thành đạt có nhiều hoạt động thiện nguyện, đóng góp cho cộng đồng.
Đây cũng là hoạt động đầu tiên của Đoàn Thanh niên thành phố khởi động cho năm thanh niên tình nguyện 2019, hứa hẹn nhiều công trình phần việc có ý nghĩa của các cấp bộ đoàn thủ đô để góp phần xây dựng Hà Nội ngày càng giàu đẹp văn minh.